về việc tăng cường tiêm vaccine covid mười chín
cho quân nhân cán bộ công chức viên chức người lao động
bộ y tế đề nghị các bộ tổ chức lễ phát động
chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín mũi ba mũi bốn
cho cán bộ công nhân viên trong ngành

có hiệu lực từ ngày hai mươi hai tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai

trong lĩnh vực quốc phòng cơ yếu
trong đó sửa đổi bổ sung điều sáu vi phạm quy định

đối với hành vi không có mặt đúng thời gian

ghi trong lệnh gọi kiểm tra hoặc khám sức khỏe
nghĩa vụ quân sự của chỉ huy trưởng
Ban chỉ đạo phòng chống y tế công an xã phải xác định đúng đối tượng là đúng các em bị Covid rồi thì để xác nhận đúng, để làm cái minh chứng sau này làm căn cứ để có thể xét đặc cách tốt nghiệp cho các em. Một lần nữa xin cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi. Bộ Y tế đề nghị 9 bộ tiêm vaccine COVID-19 mũi 3, mũi 4 cho cán bộ nhân viên.

Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực quốc phòng cơ yếu, trong đó sửa đổi bổ sung điều 6 vi phạm quy định về kiểm tra, khám sức khỏe thực hiện nghĩa vụ quân sự. Cụ thể, phạt tiền từ 10 đến 12 triệu đồng.
đến một triệu hai trăm linh đồng
Theo quy định của Luật Nghĩa vụ quân sự mà không có lý do chính đáng. Quy định cũ phạt tiền từ 800.000 đồng đến 1.200.000 đồng. Theo quy chế tuyển sinh đại học.
Tuyển sinh cao đẳng ngành giáo dục mầm non.
Được ban hành tại thông tư 08.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có hiệu lực từ ngày 22 tháng 7 năm 2022.
Mức điểm ưu tiên áp dụng cho khu vực 1.
Là 0,75 điểm, khu vực 2 nông thôn.
Là 0,5 điểm, khu vực 2 là 0,25 điểm.
Khu vực 3 không được tính điểm ưu tiên.
Từ năm 2023, thí sinh được hưởng chính sách.
Ưu tiên khu vực theo quy định.
trong năm hai nghìn hai mươi

Lại những nội dung đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra.
Trong tuần vừa qua.
Vào chiều ngày 1 tháng 7.
Tại buổi họp báo công bố công khai.
Báo cáo kiểm toán chuyên đề.
Việc huy động quản lý sử dụng các nguồn lực.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và các chính sách hỗ trợ.

Diện kiểm toán nhà nước.
Chuyên ngành 3 đã nêu rõ.
Hàng loạt sai sót trong việc huy động.
Quản lý sử dụng các nguồn lực.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và các chính sách hỗ trợ.
Thông tin được đăng tải trên báo.
Công an Nhân dân Online.
Theo đó, khi vào kiểm toán.
Đoàn công tác kiểm toán nhà nước.
Đã nhận thấy tại một số địa phương.
Chưa ưu tiên sử dụng các lô vaccine cận hạn.
Chưa bao quát đầy đủ đối tượng được ưu tiên.
Ban hành kế hoạch và tổ chức tiêm.
Chưa bảo đảm tiến độ đề ra.
Tiêm cho một số đối tượng.
Chưa bảo đảm căn cứ ưu tiên.
Cùng với đó, một số đơn vị.
Chưa thực hiện đầy đủ chế độ báo cáo.
Kết quả số lượng hồ sơ tiêm chủng định kỳ.
Chưa cập nhật đầy đủ số mũi tiêm.
Lên hệ thống nền tảng quản lý tiêm chủng.
Của Bộ Y tế.
Đáng chú ý là liên quan đến việc.
Quản lý và sử dụng kit test.
theo báo cáo giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Một số địa phương đã mua sắm.
Sinh phẩm hóa chất kit test xét nghiệm.
Với các mức giá khác nhau.
Trong đó có một số đơn vị mua kit test.
Từ công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Giá trị hơn 2.160 tỷ đồng.
Theo báo Pháp luật Tp hcm.
Bộ Công an vừa có đề xuất.
Trẻ em từ lúc sinh ra đến dưới 14 tuổi.
Cần được cấp căn cước công dân gắn chip.
Thay vì phải chờ đủ 14 tuổi như trước đây.
Theo thông tin Bộ Công an vừa có dự thảo.
Báo cáo tổng kết và đánh giá tác động.
Của chính sách về căn cước công dân.
Trong dự thảo, Bộ Công an thông tin.
Về những kết quả thi hành luật căn cước công dân.
Đồng thời chỉ ra những bất cập.
Và đề xuất nhiều quy định mới.
Để đảm bảo quyền lợi ích chính đáng cho công dân.
Bộ Công an đề xuất bổ sung quy định.
Cấp căn cước công dân cho trẻ dưới 4 tuổi.
Hiện nay có khoảng 20 triệu người.
Đối với trẻ mới sinh, việc thực hiện.
Cấp căn cước công dân được thực hiện đồng thời.
Trong thủ tục liên thông khi đăng ký khai sinh.
Mặc dù đã có lệnh cấm các trường yêu cầu.
Thí sinh phải nhập học sớm hoặc là phải nộp tiền.
Để giữ chỗ. Tuy nhiên, mùa tuyển sinh.
Năm nay thì hiện tượng này vẫn xảy ra.
Ghi nhận trên báo Đại Đoàn Kết.
Từ đầu tháng 5, nhiều thí sinh nhận được email.
Thông báo trúng tuyển từ một số trường đại học.
Kèm theo đó là mức ưu đãi học phí.
Học bổng khi thí sinh đăng ký nhập học sớm.
Mặt trái của việc này là tạo ra.
Sự cạnh tranh không lành mạnh.
Trong công tác tuyển sinh, đồng thời có thể.
Làm mất đi cơ hội được nhập học vào các trường.
Và ngành mà thí sinh mong muốn.
Trước tình trạng này, các chuyên gia cho rằng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần xây dựng.
Hệ thống chính sách tuyển sinh, chính sách đầu tư.
Cũng như chất lượng rõ ràng ổn định.
Đi đôi với đó là kỷ cương, kỷ luật.
Nghiêm minh với những trường hợp có sai phạm.
Thông tin trên báo Lao động số ra trong tuần vừa qua.
Cho biết là tình trạng tồn đọng nhiều vaccine.
Covid 19 tại trung ương và các địa phương.
Vẫn đang tiếp diễn, dẫn tới nguy cơ.
Hết hạn phải bà hủy bỏ.
Nếu như không đẩy mạnh tiêm tiếp.
Vaccine và triển khai tiêm chủng.
Trong thời gian tới.
Bài viết dẫn lời Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên.
Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành phố.
Giả soát xác định đối tượng tiêm.
Tiếp tục đi từng ngõ gõ từng nhà để tiêm vaccine.
Cho các đối tượng theo hướng dẫn.
Căn cứ vào kế hoạch được phân bổ vaccine.
Xây dựng kế hoạch tiêm từng tuần.
Tiêm ở địa phương nào, đơn vị nào.
Ai chịu trách nhiệm giám sát?
Có như thế chúng ta mới tiêm hết vaccine.
Và hết đối tượng theo hướng dẫn.